Số người tải về ứng dụng ChatGPT hàng tháng đã đạt 100 triệu vào tháng 1 vừa qua.
Một thành tích mà ông lớn mạng xã hội như TikTok phải mất 9 tháng.
Hay mạng xã hội Instagram từng phải mất 2 năm rưỡi để đạt được.
Cuộc đua chatbot phổ thông vừa ghi nhận sự vào cuộc của ông lớn Google.
Khi công bố một ứng dụng chatbot AI mang tên Bard sẽ sớm ra mắt.
Cạnh tranh trực tiếp với ChatGPT.
Tuy nhiên, sức nóng của xu hướng chatbot AI đang đi kèm theo rủi ro bảo mật an toàn thông tin.
Với cả người dùng cá nhân và doanh nghiệp.
Vô số ứng dụng mạo danh đang hiện hữu, đặt ra thách thức trong giai đoạn đầu bùng nổ này. Dạ vâng ạ, từ câu chuyện vừa rồi chúng ta có thể thấy được sức mạnh cũng như là tầm quan trọng của trí tuệ nhân tạo trong xã hội hiện đại và hy vọng rằng là chúng ta có thể sử dụng một cách triệt để những tiềm năng của ChatGPT trong thời gian tới để ứng dụng tốt hơn trong cuộc sống của chúng ta. Và câu chuyện vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.